là phương pháp sử dụng kỹ thuật đốt bằng năng lượng sóng có tần số radio qua những ống thông chuyên biệt
luồn vào trong các buồng tim để triệt bỏ các cấu trúc tim mạch gây khởi phát các dối loạn nhịp tim
trước đây chúng tôi điều trị những dối loạn nhịp tim cho bệnh nhân chủ yếu là sử dụng bằng thuốc
cái việc sử dụng thuốc thì sẽ không làm cho bệnh nhân nhiều trường hợp là không điều trị triệt đẻ được

có nghĩa là cứ ngừng thuốc thì bệnh nhân lại bị tái lại

tốt cho bệnh nhân đấy là những tác dụng của thuốc mang lại
Cứ ngừng thuốc thì bệnh nhân lại bị tái lại. Và cái việc dùng thuốc đấy nó cũng có cái điều rất không tốt cho bệnh nhân, đấy là những cái tác dụng phụ của thuốc mang lại. Các bác sĩ ở Bệnh viện Đa khoa Quảng Ninh chia sẻ thêm, phương pháp này chỉ là một thủ thuật nên người bệnh được chỉ định thực hiện.
Chỉ phải gây tê tại chỗ chứ không phải gây mê. Sau thủ thuật khoảng 6 giờ, bệnh nhân có thể đi lại và tự ăn uống bình thường, không phải nằm hậu phẫu.
Đặc biệt, sử dụng phương pháp này, bệnh nhân chỉ phải chi trả khoảng từ 10 đến 15 triệu đồng cho một lần điều trị duy nhất.
Thấp hơn nhiều lần so với việc mua thuốc lâu dài.
Được biết, đây là phương pháp điều trị tối ưu khi bệnh nhân dùng thuốc chống loạn nhịp thất bại.
Đặc biệt với những bệnh nhân có cơn tim nhanh thất, có thể giúp cứu bệnh nhân tránh nguy cơ ngừng tim hay đột tử.
Loại bỏ được vĩnh viễn ổ gây ra loạn nhịp.
Với những ý nghĩa cộng đồng mang lại, giải pháp này đã đạt giải cao trong hội thi sáng tạo kỹ thuật toàn quốc lần thứ 14.
Giai đoạn năm 2016-2017 vừa qua.
Thưa quý vị, không chỉ ở Việt Nam, tắc đường đã và đang trở thành vấn nạn ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Để tìm ra giải pháp có thể khắc phục hiệu quả tình trạng này không phải là bài toán đơn giản.
Tuy nhiên, mới đây, hãng sản xuất máy bay Airbus đã công bố một mô hình taxi biến hình mang.
Pop-up vừa đi được trên mặt đất, vừa có thể bay với kỳ vọng có thể chấm dứt nạn ùn tắc giao thông.
Mô hình taxi mang tên Pop Up là hệ thống dạng mô đun gồm một khoang chở khách.
Làm từ vật liệu sợi carbon dài 2,6 m, cao 1,4 m và rộng 4,9 m, với hai chỗ có thể lắp lên khung gầm bốn bánh.
Đồng thời có khả năng sử dụng động cơ cánh quạt như Flycam để di chuyển nếu không may gặp tắc đường.
Pop-up là kết quả hợp tác giữa Airbus và Italdesign, một công ty thiết kế và kỹ thuật có trụ sở tại Italia.
Ngày nay, ô tô là một phần của một hệ thống sinh thái rộng lớn.
Nếu bạn muốn thiết kế phương tiện đô thị của tương lai, chiếc xe truyền thống không thể là giải pháp cho các siêu đô thị.
Bạn phải suy nghĩ về cơ sở hạ tầng bền vững và thông minh, các ứng dụng, sự đồng nhất.
Các hệ thống điện, quy hoạch đô thị, các khía cạnh xã hội và tương tự như vậy.
Để sử dụng dịch vụ này, hành khách chỉ cần đặt chuyến qua một ứng dụng di động.
Hệ thống sẽ tự động đề xuất phương thức di chuyển tốt nhất dựa trên các tiêu chí như thời gian.
Mức độ ủn tắc giao thông, chi phí và nhu cầu chia sẻ chuyến đi.
Sử dụng thông tin này, pop-up sẽ liệt kê lựa chọn mà nó đánh giá là hợp lý cho hành trình của khách hàng.
Sau đó thiết bị sẽ quét khuôn mặt hành khách để xác thực cũng như trình chiếu nội dung giải trí trong quá trình di chuyển.
Nếu bị tắc đường, người dùng chỉ cần yêu cầu phương tiện chuyển sang chế độ bay.
Hệ thống cánh quạt sẽ bay đến, tự động lắp ráp để biến chiếc xe thành taxi bay.
Airbus cho biết pop-up là hệ thống gồm 3 lớp.
Đầu tiên là nền tảng trí tuệ nhân tạo để xác định tuyến đường tốt nhất, cung cấp sự lựa chọn cho hành khách.
Tiếp đó là khoang chở khách được thiết kế để kết hợp với hai mô đun khác nhau và hoàn toàn độc lập.
Cuối cùng là giao diện giao tiếp với người dùng trong môi trường ảo hoàn toàn.
Airbus cho biết những chiếc taxi bay này đã sẵn sàng cất cánh thử nghiệm trên bầu trời vào cuối năm 2018. Nhằm giải quyết nạn trộm cắp xe đạp diễn ra thường xuyên tại Mỹ, hai nhà sáng chế sinh sống tại đây đã nghiên cứu ra chiếc khóa chữ U có khả năng phun khí độc vào kẻ trộm nhưng không gây chết người hay bị thương nghiêm trọng. Trong phần cuối của chương trình, xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về sáng chế độc đáo này. Sáng chế khóa chữ U cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi.
Tạo ra ổ khóa Scanlock có thể phun khí độc gây mùi khó chịu vào kẻ trộm.
Scanlock được làm từ thép và carbon với hình dạng giống ổ khóa bình thường nhưng có khoang rỗng chứa đầy khí nén bên trong.
Đây là loại khí do hai nhà sáng chế tạo ra và được sử dụng hợp pháp ở Mỹ và châu Âu.
Khi có người cắt khoảng 30% dây khóa, hơi khí sẽ phun ra từ chỗ rạch hướng thẳng vào mặt kẻ trộm.
Loại khí được dùng có chứa capsaicin, chất gây vị cay của ớt.
Khí có thể xuyên qua mặt nạ phòng độc và làm hỏng quần áo. Loại khí này còn có mùi khó chịu, tỏa rộng đến 3 mét và lưu lại khá lâu trên da, quần áo.
Nó gây cảm giác khó chịu cho những kẻ có ý định xấu, những triệu chứng giống khi bị xịt hơi cay.
Chắc chắn kẻ trộm không hề cảm thấy dễ chịu chút nào nếu hít phải.
Tuy nhiên, chiếc khóa xe này không hoàn toàn dễ sử dụng.
Nhóm sáng chế cho biết mục đích chính của nó là để cản trở và răn đe kẻ trộm.
Nhóm cũng đang gây quỹ để sản xuất đại trà ổ khóa này.